Ngoại trưởng 10 nước thành viên Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN đã ra tuyên bố chung về tình hình Ukraine.
Bày tỏ quan ngại sâu sắc trước leo thang căng thẳng tại Ukraine, kêu gọi các bên kiềm chế tối đa.
Nỗ lực hết sức để theo đuổi đối thoại thông qua tất cả các kênh nhằm kiềm chế tình hình.
Phù hợp với luật pháp quốc tế, các nguyên tắc của Hiến chương Liên Hợp Quốc và Hiệp ước Thân thiện và Hợp tác ở Đông Nam Á.
Các ngoại trưởng cũng thể hiện tin tưởng vẫn còn nhiều khả năng trong một cuộc đối thoại hòa bình để ngăn tình hình vượt khỏi tầm kiểm soát.